Mở đầu chương trình như thường lệ là thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị thân mến, tại miền Bắc chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp đi qua khu vực Nam Trung Bộ.
Có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Và riêng vùng núi phía Bắc Bộ thì chịu ảnh hưởng kết hợp hội tụ gió trên là mực từ 1.500 m đến 3.000 m.
Gây mưa rào và rông vài nơi, cục bộ sẽ có mưa to cho khu vực Tây Bắc.
Mưa rông tập trung chủ yếu vào chiều và tối.
Các khu vực có mưa to nên đề phòng sạt lở đất, lũ quét.
Nhất là các địa bàn như Tuyên Quang, Sơn La.
Trong khi đó thì khu vực Nam Bộ ngày mai không có thay đổi nhiều.
Với trời là nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng vào chiều tối sẽ có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, gió Tây Nam cấp 2 và cấp 3.
Thông tin chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi gửi tới quý vị và các bạn trong phần cuối của chương trình.